Ngày 6 tháng 9, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai cho biết, liên quan đến vấn đề xử lý môi trường.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Abemori Việt Nam, Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã có kết luận phát hiện một số sai phạm trong công tác bảo vệ môi trường tại doanh nghiệp này.
Theo kết luận công ty trách nhiệm hữu hạn AB Mauri ở huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Chưa hoàn thiện việc đánh dấu ký hiệu các đường ống thoát nước mưa, nước thải trong và ngoài nhà máy.
Chưa hoàn thiện phương án ứng phó sự cố môi trường, có những khu vực chưa thu gom triệt để mùi hôi phát sinh.
Từ một số công đoạn trong hệ thống xử lý chất thải.
Hệ thống quan trắc tự động nước thải của công ty đã kết nối và truyền dữ liệu về Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Nhưng chưa hoàn thành hồ sơ theo quy định.
Kết luận của Tổng cục Môi trường khẳng định công ty trách nhiệm hiểu hạn AB Mauri Việt Nam.
Không có đường ống xả thải ngầm như thông tin người dân phản ánh trên báo chí.
Hệ thống xử lý nước thải của công ty được xây lắp theo đúng các quy định và giấy phép được cấp.
Việc xả nước thải của công ty được ngành chức năng theo dõi qua hệ thống quan trắc tự động và camera giám sát.
Tổng cục Môi trường yêu cầu trong tháng 9 này, công ty AB Mori phải tiến hành khắc phục những tồn tại nêu trên.